Chẩn đoán và điều trị COVID-19 của Bộ Y tế, các F0 điều trị tại nhà sẽ được dỡ bỏ cách ly khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày thay vì 10 ngày như trước và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính với virus SARS-CoV-2.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé